Được đánh giá là năm hạn mặn kỷ lục, tuy nhiên nhờ chủ động ứng phó, nông dân trồng lúa tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long vẫn được mùa vụ đông xuân.
Năng suất vụ lúa đông xuân năm nay, khu vực đồng bằng sông Cửu Long được đánh giá cao hơn năng suất kỷ lục năm 2018 là từ 0,1 đến 0,3 tấn một hecta.
Hiện khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã bắt đầu vào thời điểm thu hoạch lúa vụ đông xuân.
Hạn mặn năm nay đã khiến khoảng 40 hectare lúa bị thiệt hại.
Tuy nhiên, đa phần diện tích còn lại đã cho năng suất lúa đạt khá cao, trung bình từ 7,4 đến 7,6 tấn một hectare, cao hơn năm 2018 từ 0,1 đến 0,3 tấn một hectare.
Kết quả này là nhờ rút kinh nghiệm của việc ứng phó hạn mặn 2015-2016 và tích cực triển khai những giải pháp về thủy lợi, về giống.
Chúng tôi khuyến cáo những giống lúa có khả năng chống chịu mặn tương đối tốt mà chúng tôi vừa công nhận.

Suất tốt hơn là những giống lúa như là OM 8959, OM 11735, OM 429, vân vân và nhiều một số giống khác nữa.
Ở một số địa phương, ví dụ như vùng ven biển của tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau hoặc Trà Vinh thì một số giống lúa cũng đã bắt đầu được bà con gieo trồng.
Bên cạnh đó, ngay từ đầu vụ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo những địa phương vùng ven biển có nguy cơ hạn cuối vụ như.
Bến Tre, Tiền Giang, Trà Vinh, Bạc Liêu, Sóc Trăng, khung thời vụ đã được đẩy sớm từ 10 đến 30 ngày ngay từ đầu tháng 10 năm 2019.
Việc bố trí lại thời vụ và chủ động xuống giống sớm, linh hoạt cho những vùng bị ảnh hưởng của xâm nhập mặn sẽ giúp hạn chế thấp nhất thiệt hại do hạn mặn gây ra.
Chúng ta chủ động tiến hành gieo sạ ở đồng bằng sông Long, chúng ta gieo sạ sớm hơn từ 10 đến 30 ngày, tùy theo từng vùng, tùy vào cái điều kiện nguồn nước và các điều kiện đất đai. Thì có và chúng ta đã.
Và những cái diện tích nào mà chúng ta xác định rằng chắc chắn nó bị hạn mặn là chúng ta, các địa phương cũng chỉ đạo rất cương quyết là không cắt vụ, không cho gieo trồng nữa, hoặc là chúng ta sẽ chuyển đổi sang cây trồng khác.
Không chỉ được mùa mà so với thời điểm cuối tháng 2 thì giá lúa đều tăng khoảng 300 đồng một kg. So với cùng kỳ năm trước, giá lúa vụ đông xuân này tăng từ 500 đến 1.000 đồng một kg.
Ở mức từ 4.800 đồng một kg tùy loại.
Và giá lúa hiện nay thì vụ đông xuân năm 2019 2020 được đánh giá là vụ được mùa, được giá.